Nằm trong các hoạt động nhân dịp Tết Trung Thu, tại Hà Nội đã khai mạc triển lãm Tết Trung Thu Việt với cộng đồng ASEAN.
Chương trình do Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam phối hợp với Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam và nhóm Phụ nữ Cộng đồng ASEAN tổ chức thực hiện.
Triển lãm trưng bày những hình ảnh và hiện vật giới thiệu về đất nước, con người, văn hóa, hình ảnh Tết Trung thu của các nước ASEAN.
Các loại đèn, trò chơi truyền thống trong cộng đồng ASEAN như trang phục truyền thống, trang phục cưới, sarong, diều vải batik, đồ chơi, mặt nạ, khăn dệt hoa văn, khay chơi ô ăn quan.
Triển lãm nhằm góp phần tăng cường sự hiểu biết, đoàn kết và hợp tác về văn hóa giữa Việt Nam với các nước ASEAN.
Đồng thời chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm, sáng kiến và giới thiệu một cách hiệu quả các trò chơi truyền thống thông qua các hoạt động văn hóa.
chương trình diễn ra từ nay đến hết ngày mười năm tháng chín tại trung tâm triển lãm
Tháng 9 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Hoa Lư, Hà Nội.